Thời gian qua, do sợ biến chủng mới nguy hiểm, một số F0 vừa khỏi bệnh ở tp hcm đã tìm cách tiêm vaccine COVID-19.
Họ không khai rõ thông tin đã nhiễm bệnh để nhận được sự tư vấn của bác sĩ khám sàng lọc trước khi tiêm vaccine.
Ông Trần Vũ Hữu Duy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh lưu ý trước khi tiêm vaccine.
F vừa khỏi bệnh cần phải khai báo thông tin thành thật vào bản cam kết để nhân viên y tế tư vấn đầy đủ trước khi tiêm.
Về việc có cấm F tiêm vaccine dưới 6 tháng sau khi khỏi bệnh hay không?
Ông Ngô Xuân Bình, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường 3 quận Gò Vấp cho biết.
Hiện tại với trường hợp F khỏi bệnh muốn tiêm vaccine, cơ sở tiêm chủng địa phương chỉ khuyến cáo không cần thiết phải tiêm chứ không cấm.
Chủ trương của thành phố là tiêm vét, tiêm cho người dân chưa đủ liều cơ bản.
Về chuyên môn, F khỏi bệnh nhiều khả năng không tái nhiễm trong 6 tháng.
Tuy nhiên, nếu F khỏi bệnh nóng ruột muốn tiêm đủ liều cơ bản.
Thì chúng tôi cũng thực hiện theo yêu cầu sau khi đã tư vấn cặn kẽ.
Ông Bình cho biết, cũng theo ông Bình, nguyên nhân F vừa khỏi bệnh muốn tiêm vaccine.
Cũng xuất phát từ thông tin về biến thể mới Omicron.
Qua rà soát, F khỏi bệnh trên địa bàn từ tháng 5 đến nay.
Đa số cũng đã tự đi tiêm vaccine ngừa Covid-19, ông Bình thông tin.
Về nguyên tắc, F vừa khỏi bệnh.
Không cần thiết phải tiêm vaccine ngừa COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Bởi vì kháng thể do bị nhiễm bệnh còn mạnh hơn kháng thể từ việc tiêm vaccine.